các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vấn đề này. Trả lời cho câu hỏi trên, Chủ tịch UBND Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, thành phố sẽ công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10, định hướng mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết theo kế hoạch, thứ sáu hàng tuần, các quận huyện phải hoàn thành đánh giá cấp độ dịch, gửi báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố.
Trên cơ sở đó, thành phố công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 lần đầu tiên vào thứ Hai, ngày 25 tháng 10.
Chắc sẽ mở dần dần, các dịch vụ kinh doanh ăn uống tại chỗ mở từ từ, tất nhiên muốn mở theo bộ tiêu chí an toàn, ông cho biết.
Tiêu chí đã có sẵn, các địa phương căn cứ vào đó và nghị quyết 128 của chính phủ để mở cửa các hoạt động phù hợp với tình hình của mình.
Mở dần dần an toàn tới đâu mở tới đó, ông Mãi chia sẻ.
Theo ông Mãi, việc mở cửa khó đồng bộ vì tình hình hay các cấp độ dịch ở mỗi quận huyện khác nhau, do đó tùy thuộc vào từng địa bàn để quyết định.
Sẽ thực hiện mở dần các dịch vụ và buôn bán hàng ăn uống tại chỗ cũng như các hoạt động sinh kế khác của người dân.
Ngày 25 tháng 10, tp hcm sẽ công bố cấp độ dịch. Hiện nay các quận huyện đang khẩn trương đánh giá cấp độ dịch để tổng hợp, quyết định rồi công bố.
Sau khi công bố, các địa phương sẽ áp dụng cấp độ dịch và hướng dẫn khác để mở cửa hoạt động.
Ông Mãi thông tin.
Về ăn uống tại chỗ, ông Mãi cho hay thành phố đã chủ trương mở lại, nhưng mở ở đâu, mở như thế nào?
Bao nhiêu ngành dịch vụ phải dựa trên đánh giá tình hình dịch.
Theo ông, dự kiến tuần sau một số địa bàn sẽ mở.
Chúng ta đừng ám thị bất cứ một địa bàn nào, phải căn cứ tình hình và cấp độ dịch, an toàn thì mở, mở phải an toàn.
Có thể nói thế này, sẽ mở dần các hoạt động khi tình hình được cải thiện và phải kiểm soát được khi mở.
Theo ông Mãi, về chủ trương, Chủ tịch UBND tp hcm cho biết, thành phố cho phép ăn uống tại chỗ.
Nhưng mở ở đâu, quy mô bao nhiêu phải dựa vào mức độ an toàn và kiểm soát được dịch.
Gốc của vấn đề là nguy cơ hay không, nếu đảm bảo được nguy cơ thì làm, ông Mãi nói.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ, Chủ tịch Phan Văn Mãi cho hay.
Tp hcm không ra một công thức chung áp dụng hết cho các địa phương.
Thay vào đó, có những nội dung cần liên thông sẽ liên thông.
Nhưng có những cái thuộc địa bàn sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Ví dụ như khu vực này đạt cấp 1 rồi thì sẽ được mở nhiều dịch vụ hơn địa bàn còn ở nguy cơ mức 2, mức 3.
Các hoạt động kinh tế cũng theo đó mà mở cửa.
Tuy nhiên do dịch đang diễn biến nên cứ theo nguyên tắc của nghị quyết 128, địa bàn nào an toàn thì được mở.
Theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín và phục hồi kinh tế xã hội.
Từ ngày 1 tháng 10, nhiều ngành nghề, lĩnh vực được mở cửa hoạt động trở lại.
Trừ quán bar, beer club, pub, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Rạp chiếu phim, rạp xiếc, vũ trường, karaoke.
Chơi điện tử, chợ tự phát, bán hàng rong, vé số dạo.
Về việc một số nơi xuất hiện tình trạng buôn bán hàng rong.
Ông Mãi nhìn nhận tp hcm rộng và đông dân cư, hiện chưa có bán hàng rong.
Có thể địa phương thấy mức độ tập trung và nguy cơ không nhiều.
Hoặc cũng có thể chưa quán xuyến nên vẫn có tình trạng này.
Theo chỉ thị này, dịch vụ ăn uống được hoạt động nhưng chỉ được bán hàng mang đi.
Không được phục vụ tại chỗ.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, một số quán trên địa bàn thành phố đã dục dịch đón khách.
Tại các buổi họp trước đó.
Phan Văn Mãi nhiều lần yêu cầu các quận, huyện và sở, ban ngành liên quan nghiên cứu.
Mở lại kinh doanh ăn uống tại chỗ, bán vé số, xem xét gỡ bỏ 51 chốt kiểm soát cửa ngõ thành phố.
Cũng tại phiên họp Quốc hội, báo chí đặt vấn đề với Bí thư quận 1 Trần Kim Yến.
Về việc nhiều doanh nghiệp đề xuất được mở lại hoạt động karaoke.
Bà Trần Kim Yến, bí thư quận 1 cho biết, theo Nghị định 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế, quận đang ở cấp độ 2 vùng vàng.
Tuy nhiên, bà khẳng định.
Quận tự tin kiểm soát được dịch.
Những trường hợp mắc bệnh hầu hết chưa tiêm vaccine hoặc đã tiêm nhưng tiếp xúc rất gần.
Theo phác đồ điều trị bằng thuốc Monupiravir thì chỉ sau 4 ngày là bệnh nhân âm tính với SARS-CoV-2.
Và có thể về nhà.
Bà Yến cho biết sau khi tp hcm công bố cấp độ dịch và hướng dẫn cụ thể.
Quận sẽ cho mở thêm một số hoạt động căn cứ trên nghị quyết một trăm hai mươi.
Tuy nhiên, những hoạt động dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như karaoke, bar, vũ trường.
Chưa được xem xét mở lại.
Thông thường người đi hát karaoke không đi hát một mình, lại hát trong phòng kín.
Ít điều kiện phòng dịch, khó đảm bảo 5K.
Dù tiêm hai mũi vaccine thì nguy cơ vẫn rất cao.
Tương tự là quán bar, vũ trường.
Bí thư quận 1 giải thích, theo bà nhóm hoạt động này là giới hạn cuối cùng khi mở cửa.
Là một trong những địa bàn có hoạt động kinh doanh karaoke, vũ trường.
Quán bar sôi động nhất tp hcm, bí thư quận 1 bày tỏ chia sẻ với sự lo lắng của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bà Yến nhấn mạnh tinh thần cẩn trọng, không được chủ quan.
Vì một khi đã mở ra thì rất khó để đóng cửa lại.
Thưa quý vị, đề xuất cho phép cơ sở kinh doanh ăn uống phục vụ tại chỗ.
Được nhiều sở ngành, quận huyện tại tp hcm ủng hộ.
Nhưng vẫn còn băn khoăn về tính khả thi khi triển khai rộng rãi.
Tuy nhiên, việc một số nơi thí điểm mở lại dịch vụ ăn uống.
cũng khiến người dân vô cùng vui vẻ và phấn khởi.
Theo ông Phan Văn Mãi, Chính phủ đã có nghị quyết 128 quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Vì vậy, tp hcm đang nghiên cứu để cụ thể hóa thực hiện.
Theo đó, các tổ công tác của tp hcm, cơ quan chức năng và các chuyên gia.
Sẽ đánh giá tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Trước tiên sẽ đánh giá thành phố đang ở cấp độ dịch nào.
Theo hướng dẫn của Chính phủ, Bộ Y tế để tổ chức các hoạt động phù hợp.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm đã có những cải thiện.
Đáng kể và cũng đạt được kết quả cơ bản.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa đạt được kết quả bền vững và chưa trở lại trạng thái bình thường mới.
Vì vậy, thành phố vẫn phải tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ông Phan Văn Mãi cho biết thêm.
Theo ông Phan Văn Mãi, sở dĩ nói tp hcm chưa trở lại trạng thái bình thường mới.
Là do các cơ quan nhà nước chưa hoạt động đầy đủ công suất.
Hoạt động dạy và học trực tiếp chưa trở lại hết, hoạt động của các cơ sở y tế.
Và rất nhiều hoạt động bình thường khác của xã hội cũng chưa khôi phục được hoàn toàn.
Tính đến nay, thành phố chỉ đang dần từng bước mở cửa và việc này lệ thuộc vào kết quả phòng chống dịch.
Có được như hiện nay là điều rất đáng mừng và hiện thành phố đang cố gắng phát huy kết quả.
Tuy nhiên, nếu tình hình diễn biến chưa phù hợp, tp hcm sẽ điều chỉnh trở lại.
Bởi ngay cả diễn tiến thuận lợi như hiện nay, đến tháng 11 cũng chưa thể trở lại trạng thái bình thường mới hoàn toàn.
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Liên quan đến việc mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ, theo ông Phan Văn Mãi.
Tp hcm sẽ thí điểm trong thời gian tới, có thể thí điểm mở cửa ăn uống tại chỗ ở quận 7 hoặc quận khác.
Việc mở cửa trở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ dựa trên tinh thần khẩn trương nhưng phải đánh giá kỹ.
Nếu nôn nóng có thể ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch trong thời gian qua, Chủ tịch Tp hcm cho biết.
Quý vị thân mến, trong bối cảnh dịch bệnh đã có diễn biến phức tạp.
Thì việc thành phố Hồ Chí Minh công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10.
Cùng với đó sẽ mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ ở vùng xanh.
Sẽ khiến cho người dân yên tâm dần hơn trong công tác phòng chống dịch tại đây.
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình liên quan tới dịch bệnh COVID-19.
tới quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.
Hy vọng quý vị và các bạn sẽ quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.